Bão số 10 cũng đã gây ra hậu quả nặng nề trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Riêng tại tâm bão thị xã Kỳ Anh, cột truyền sóng của Đài Phát thanh và Truyền hình thị xã đã bị gãy đổ.
Và nhiều công trình nhà dân đã bị hư hỏng nặng, tốc mái hoàn toàn.
Theo thống kê bước đầu, tại huyện Kỳ Anh, hơn 23.000 nhà dân bị tốc mái và có 9 thôn bị ngập.
Các xã Kỳ Ninh, Kỳ Hà, Kỳ Lợi, Kỳ Trinh, Kỳ Nam, Kỳ Phương, thị xã Kỳ Anh đã có hàng trăm ngôi nhà bị tốc mái.
Cột truyền hình, cột sóng Viettel ở thị xã đã bị đổ gãy.
Ông Phan Duy Vĩnh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Kỳ Anh cho biết, hiện tại chưa có thống kê cụ thể thiệt hại do bão số 10 gây ra.
Nhưng tại đây đã có 80% nhà dân các xã ven biển và các trường học, trạm y tế các xã, phường đã bị tốc mái và hư hỏng.
Chính quyền địa phương đang huy động mọi lực lượng cùng với các xã, phường và nhân dân dọn dẹp lại nhà cửa.
Tiếp thêm thức ăn, nước uống cho người dân vùng ven biển.
Tại huyện Lộc Hà, Cẩm Xuyên, Thạch Hà, Can Lộc đã có gần 700 ngôi nhà dân bị tốc mái.
Sóng lớn cùng với triều cường đã tràn qua đê làm ngập lụt hàng chục hộ dân ở các xã Thạch Kim, xã Thạch Châu và nhiều địa phương.
Hầu hết các địa phương trong tỉnh Hà Tĩnh đều bị mất điện lưới.
Một số tuyến đường do cột điện và cây cối đổ gãy.
Gây khó khăn cho việc đi lại.
Theo báo cáo của nhà máy thủy điện Hố Hô, mức nước lòng hồ hiện ở 61,3 mét.
Dung tích phòng lũ dự trữ còn 17 triệu mét khối.
Với lượng mưa khoảng 100 ml, sức chứa của đập thủy điện vẫn ở ngưỡng an toàn.